các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại châu Âu, theo đánh giá của Tổ chức Nông lương Liên Hợp Quốc FAO, mỗi năm có khoảng 89 triệu tấn thực phẩm bị ném vào thùng rác, cho dù chúng vẫn có thể sử dụng được.
Tỷ lệ thực phẩm bỏ phí đang ở mức 40%, đủ để nuôi sống 200 triệu người.
Theo thống kê, 8% lượng thực phẩm bị lãng phí do khâu chế biến, 4% do quá trình vận chuyển, 6% do quá hạn tại các siêu thị, 15% bị lãng phí tại các nhà hàng.
Và 25% bị lãng phí tại các hộ gia đình.
Khoảng 30% sản lượng lương thực toàn cầu đã bị lãng phí hoặc thất thoát, ước tính lên tới khoảng 1,3 tỷ tấn lương thực, đủ để cung cấp cho 2 tỷ người.
Từ năm 2014, Liên Hợp Quốc triển khai sáng kiến mang tên Cộng đồng toàn cầu hành động giảm thất thoát lương thực nhằm tạo ra một thư viện thông tin trực tuyến toàn cầu về chống lãng phí lương thực.
3 năm qua, những nỗ lực nhằm chia sẻ thực phẩm đến những người nghèo đói đã được ghi nhận bằng nhiều hành động cụ thể.

Cộng hòa Ghana, một quốc gia nhỏ bé thuộc Tây Phi, theo báo cáo của Ngân hàng Thế giới, 1/4 trong tổng số 27 triệu dân của nước này hiện đang sống dưới mức nghèo khổ, tức khoảng 1 đô la Mỹ một ngày.
Thế nhưng, báo cáo cũng cho biết có tới 1/4 số lượng thực phẩm ở nước này bị lãng phí mỗi năm và nếu giảm việc lãng phí thực phẩm này xuống 15% thôi.
Thì 7 triệu người dân Ghana sẽ thoát khỏi nguy cơ chết đói. Elias Amoado từng là bếp trưởng.

Và đang tiếp tục mở rộng tới các nước châu Phi khác nhằm giảm lượng thực phẩm bị lãng phí và giúp những người còn đang bị đói. Production. Trung bình mỗi tuần, tổ chức của chúng tôi giúp được từ 200 tới 340 người. Với sự giúp đỡ của tổ chức Food for All Ghana, nhiều trẻ em Ghana đã có được những bữa ăn ngon, đủ chất dinh dưỡng hơn.
Cũng vì những nỗ lực này mà Ado và tổ chức của anh đã được Liên Hợp Quốc vinh danh vì có nhiều đóng góp cho cộng đồng.
Tuy vậy, chiến dịch chống lãng phí thực phẩm ở Ghana mới chỉ dừng ở cấp độ cá nhân và các tổ chức từ thiện.
ở nhiều quốc gia châu âu các tổ chức đã được giúp đỡ
Chính phủ đã ban hành luật chống lãng phí thực phẩm.
Một trong những quốc gia đi đầu trong cuộc chiến chống lãng phí thực phẩm là Đan Mạch.
5 năm qua, Đan Mạch đã thành công trong việc giảm 25% lượng thức ăn bị vứt bỏ.
Năm 2015, chuỗi siêu thị mang tên WeFood đã được khánh thành với nguyên tắc rõ ràng, bán rẻ những hàng hóa tồn kho của các siêu thị.
Dự án này của chính phủ Đan Mạch đã nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình của người dân.
Bằng chứng là trước cửa siêu thị WeFood.
Luôn có hàng dài người chờ mua hàng.
Tôi đến đây một phần là để ủng hộ dự án, một phần cũng là vì chính bản thân mình, vì giá cả rất rẻ, giúp tôi tiết kiệm tiền.
Trước nay nhiều người vẫn có thói quen mua nhiều hơn những gì mình cần.
Tôi nghĩ là cần phải từ bỏ thói quen này khi đi chợ.
Thực phẩm của siêu thị WeFood vẫn có thể sử dụng được mà giá lại chỉ bằng một nửa so với mức giá thông thường ở các siêu thị khác.
Chúng tôi đã kết nối với hầu hết các siêu thị, các nhà sản xuất trên cả nước để họ có thể mang những hàng hóa của mình tới chỗ của chúng tôi.
Ngoài ưu điểm về giá cả thì siêu thị WeFood còn có một ưu điểm khác nữa là các loại hàng hóa thay đổi liên tục mỗi ngày tùy vào các nhà cung cấp.
Đó là những thực phẩm mà hạn sử dụng không còn nhiều, là những mặt hàng tiêu dùng có một chút lỗi nhỏ do quá trình vận chuyển hay đơn giản là hàng tồn kho chưa sử dụng.
Cùng với sự ra đời của WeFood, các ứng dụng trên điện thoại di động như Your Local ngày càng phổ biến.
Khi một nhà hàng hay siêu thị có thực phẩm thừa, họ có thể nhắn tin trên điện thoại và sẽ có người cần đến thực phẩm hay món ăn đó.
Từ khi ra mắt đến nay, Your Local.

Các hệ thống phân phối hàng hóa cần phải quan tâm nhiều hơn vì các sản phẩm bị bỏ tại siêu thị.
Còn nhiều hơn tại các nhà hàng, số lượng có thể lên đến hàng tấn thực phẩm.
Ngoài việc tuyên truyền nâng cao ý thức của người dân về chống lãng phí thực phẩm, thì một số quốc gia đã ban hành luật khá nghiêm ngặt nhằm hạn chế lượng thực phẩm dư.

Đã phát động chiến dịch thu hồi và phân phối những sản phẩm chuẩn bị đem đi tiêu hủy nhưng vẫn còn trong tình trạng tốt.
Trong khi đó, Pháp vào năm 2015 ban hành luật cấm các siêu thị lớn tiêu hủy những sản phẩm ế còn dùng được.
Nếu vi phạm, quản lý siêu thị có nguy cơ ngồi tù từ 2 năm và nộp phạt khoảng 84.000 đô la Mỹ.
Còn tại Italia, khi vấn đề lãng phí thực phẩm gây thiệt hại cho nước này tới 12 tỷ euro mỗi năm.
Chính phủ đã ban hành điều luật mới khuyến khích nông dân, các công ty chế biến thực phẩm và thương nhân tặng thực phẩm dư thừa thay vì vứt bỏ.
Với luật này, Italia mong muốn nâng số lượng thực phẩm dư thừa quyên góp từ 550.000 tấn lên 1 triệu tấn để cứu trợ 6 triệu người đang gặp khó khăn.
Theo Hiệp hội Nông dân Italia, mỗi một người dân Italia vứt bỏ.
Trung bình hàng năm 76 kg thực phẩm.
Điều luật chú trọng tăng cường chiến dịch tuyên truyền nâng cao ý thức của người dân.
Vốn là nguyên nhân chính gây lãng phí thực phẩm, khoảng 54.
Cao hơn nhiều so với sự lãng phí của nhà hàng là 21.
Của siêu thị là 15%, nông nghiệp là 8% và công nghiệp chế biến là 2%.
Hiện tại, nhiều quốc gia trên thế giới.
Như Mỹ, Singapore, Đức, Hà Lan đã thực hiện chiến lược thay vì đổ đi, biến thức ăn dư thừa thành điện, nước và những chất liệu tổng hợp.
Để tránh lãng phí thực phẩm và giảm thiểu lượng khí thải gây hiệu ứng nhà kính.
Các doanh nghiệp thực phẩm Mỹ đã áp dụng một giải pháp xanh, tức là tái chế rau củ bỏ đi thành phân bón.
Các siêu thị và nhà hàng luôn quảng cáo là mang đến cho khách hàng những loại thực phẩm cũng như rau củ quả tươi ngon mỗi ngày.
Nhưng đồng thời cũng có rất nhiều thực phẩm bị thải ra hàng ngày.
Ước tính mỗi năm, người Mỹ bỏ đi khoảng 35 triệu tấn thức ăn, tức là nhiều hơn cả lượng rác thải nhựa hay kim loại.
Các loại đồ ăn khi phân hủy sẽ sinh ra khí mê tan, một trong những tác nhân gây biến đổi khí hậu.
Tại nhiều siêu thị và cửa hàng ở Mỹ, người ta đã sử dụng máy phân hủy thực phẩm thân thiện với môi trường như thế này.
Thiết bị này sẽ biến những thức ăn thừa thành dung dịch không độc hại, có thể sử dụng để bón cây.
Công nghệ này vốn phổ biến ở châu Âu và giờ cũng được ưa chuộng tại Mỹ.
Đi cùng với việc phát triển các công nghệ chế biến thực phẩm bỏ đi thành nguyên liệu tái chế thân thiện với môi trường.
Thì ở nhiều nước cũng đã áp dụng các quy định, quy chuẩn về lượng đồ được phép đổ bỏ vào hệ thống xử lý rác thải sinh hoạt chung.
Thực tế đã chứng minh tái chế rác thải hữu cơ là phương pháp rẻ tiền hơn nhiều so với cách đưa chúng vào các bãi rác.
Như vậy, đồ bỏ đi ở các nhà hàng có thể là nguồn lợi cho những cánh đồng ở nơi khác.
Thực phẩm đã hết hạn sử dụng hay thức ăn thừa, thay vì phải vứt đi, chúng có thể được tận dụng để tái chế thành điện năng và thậm chí là nước sạch.
Một số nước trên thế giới đã thực hiện thành công dự án này.
Điều này thực sự hữu ích đối với một đất nước nghèo tài nguyên thiên nhiên như Singapore.
Từ năm 2007, Singapore đưa vào sử dụng nhà máy xử lý chất thải hữu cơ đầu tiên của Singapore và châu Á thuộc công ty IUT Global với số vốn đầu tư là 60 triệu đô la Mỹ.
Nhà máy hiện có khả năng chuyển đổi khoảng 800 tấn rác thải thực phẩm một ngày thành điện năng, đủ cung cấp cho khoảng 5.000 hộ gia đình.
Nhà máy cũng hoạt động theo quy trình xử lý chất thải thành khí mê tan bằng vi khuẩn.
Nhưng ngoài khí mê tan là sản phẩm cuối thứ nhất, khoảng 1/3 rác thải thực phẩm sẽ trở thành sản phẩm cuối thứ hai là phân trộn dùng để bón cây trồng.
Bên cạnh việc đóng vai trò trong việc tạo ra một môi trường thân thiện, nơi chúng ta có thể tái chế chất thải thực phẩm ẩm ướt.
Bốc mùi hôi, chúng ta có thể giảm thiểu tần suất xử lý rác thải.
Ngày càng có nhiều cơ sở kinh doanh thực phẩm tại Singapore áp dụng hệ thống này.
Kinh nghiệm của Singapore cho thấy việc hạn chế và tái chế thực phẩm hỏng được xem là một giải pháp bền vững.
Ngoài việc đưa ra một bộ tiêu chuẩn toàn cầu để đánh giá mức độ lãng phí và thất thoát lương thực.
Liên Hợp Quốc cũng kêu gọi các quốc gia và các công ty sử dụng tiêu chuẩn mới này để bắt đầu đánh giá.
Báo cáo về mức độ lãng phí và thất thoát lương thực.
Song song với việc hành động để hiện thực hóa mục tiêu tới năm 2030 giảm một nửa lượng thực phẩm bị lãng phí trên toàn thế giới.